Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sản xuất, mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Đối với 36 bị cáo về các tội sản xuất, buôn bán hàng giả, nhận hối lộ, môi rời hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vụ án liên quan đến công ty in và văn hóa truyền thông Hà Nội, công ty Phú Hưng Phát, đội quản lý thị trường số 17 Hà Nội và Tổng cục Quản lý thị trường.
Trong số 36 bị cáo của vụ án này có cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Trần Hùng bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2021 cho đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát, cùng nhóm đặt in, nhập kho hơn 9,4 triệu quyển sách giả các loại của nhà xuất bản Giáo dục.
Với tổng trị giá theo giá in trên bìa sách là hơn 260 tỷ đồng.
Nhóm của Thuận đã tiêu thụ hơn 6,3 triệu quyền, còn 3 triệu quyền chưa kịp bán thì bị công an thu giữ.
Tổng số thu lời bất chính là hơn 30 tỷ đồng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra phát hiện năm 2020, Thuận đã bị đội quản lý thị trường số 17 phối hợp với tổ 304 do bị cáo Trần Hùng làm tổ trưởng kiểm tra thu giữ hơn 27.000 quyển sách giả.
Vụ việc đủ dấu hiệu chuyển cơ quan điều tra giải quyết, nhưng bị cáo Hùng đã chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường Hà Nội và đội quản lý thị trường số 17 xử lý hành chính.
Bị cáo Hùng đã nhận 300 triệu đồng.
Từ việc này. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một tuần.